Tại cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn, với tình yêu mãnh liệt đối với môn thể thao vua.
Rất nhiều cổ động viên đã chọn cách xuất cảnh bằng đường bộ sang nước bạn Trung Quốc.
Để cổ vũ cho đội tuyển quốc gia thi đấu.
Trong ngày 26 tháng 1, rất nhiều người hâm mộ đội tuyển U23 Việt Nam đến từ nhiều địa phương trong cả nước.
Đã chuẩn bị sang thành phố Thường Châu, Trung Quốc để cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam thi đấu trận chung kết vào chiều ngày 27 tháng 1.
Tất cả đều hào hứng và có cùng một niềm tin đội tuyển U23 quốc gia tiếp tục làm nên một kỳ tích nữa để trở thành đội bóng số 1 châu lục.
Hôm nay là mình cũng rất là tâm trạng mình rất phấn khích và mình sang để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam chiến đấu với lại Uzbekistan. Mình rất hồi hộp, tâm trạng bây giờ mình rất hồi hộp. Mong muốn của anh về là như thế nào? Việt Nam chiến thắng, chiến thắng! Việt Nam chiến thắng, chiến thắng! Mình đến từ Nghệ An và cũng đi theo đoàn và toàn bộ mọi người đấy để đi sang để tiếp lửa cho anh em U23 Việt Nam.
Và mình mong muốn chắc chắn sẽ có một chiến thắng vào ngày mai.
Mặc dù lượng người qua cửa khẩu Hữu Nghị tăng 40 đến 50% so với ngày thường.
Lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu cũng đã chủ động triển khai nhiều giải pháp.
Để tạo thuận lợi nhất cho người hâm mộ trong công tác xuất nhập cảnh.
Chúng tôi còn tổ chức là tăng cường bố trí sử dụng lực lượng trong những thời điểm.
Trọng điểm trong ngày, rồi tăng cường tuần tra kiểm soát xuất vùng cửa khẩu.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự cũng như là tạo ra một cái không khí môi trường thực sự yên bình.
Để đảm bảo khi mà hành khách xuất cảnh qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị được yên tâm.
Và góp phần để ủng hộ vào cái sự thành công của đội tuyển U23 Việt Nam.
Cùng với những người hâm mộ không quản ngại xa xôi sang cổ vũ trực tiếp cho đội tuyển U23 quốc gia thi đấu.
Hàng triệu triệu con tim cả nước cũng đang hướng về đội tuyển.
Tất cả đều mong muốn đội tuyển U23 quốc gia thi đấu quyết tâm, vững vàng.
Vì màu cờ sắc áo của Tổ quốc giành ngôi vị cao nhất.
Tạo nên một kỳ tích lần đầu tiên trong lịch sử bóng đá Việt Nam, trở thành đội bóng số 1 châu lục.